Ngày 13 tháng 2, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đang lấy lời khai và tiếp tục điều tra vụ sai phạm.
Trong xây dựng dự án khu tái định cư Hòa Liên 3, Hòa Liên 4 theo kết luận của Thanh tra thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng đã quyết định bắt tạm giam ông Nguyễn Tuấn Anh.
Vì hành vi quản lý thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, sau quá trình thanh tra dự án khu tái định cư Hòa Liên 3, Hòa Liên 4 giai đoạn 1 và giai đoạn 2.
Thanh tra thành phố Đà Nẵng đã phát hiện hàng loạt các sai phạm về chỉ định thầu, khai khống hạng mục, giám sát thi công.
Gây sụt lún dự án và thiệt hại cho nhà nước hơn 30 tỷ đồng. Đồng thời thanh tra xác định trong giai đoạn thực hiện dự án.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vật liệu xây dựng, xây lắp và kinh doanh nhà Đà Nẵng.
Lúc này do ông Nguyễn Tuấn Anh làm tổng giám đốc đã chỉ định 5 gói thầu trái quy định.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.